hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Anh Vân cũng vẫn cùng vợ đến Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, nhưng là trong vai trò của người được bảo tàng mời tham gia hội đồng thẩm định nghệ thuật. Còn hôm nay, ông bà Lê Anh Vân trở lại bảo tàng để thêm một lần được nhìn lại bản gốc một số tác phẩm của mình, nay đã thuộc bộ sưu tập do.
Trên một bức tường ở giữa phòng thuộc tầng 3 của bảo tàng hiện đang treo bức tranh Chiến lũy, tác phẩm mà họa sĩ Lê Anh Vân đã sáng tác cách đây hơn 30 năm.
Mỗi buổi sáng, ông vẫn thường cùng vợ ngồi uống cà phê trong một quán quen trên phố Thiền Quang, trò chuyện với một vài đồng nghiệp, học trò, những câu chuyện nghề, chuyện đời, những câu chuyện giúp ông cảm nhận rõ hơn và thấy mình gắn bó hơn với cuộc sống đang không ngừng chuyển động này.
Còn các học trò cũng là các đồng nghiệp, họ quý mến ông và không che giấu sự cảm phục mỗi khi nói về người thầy của mình. Tiếp cận với những tác.
Phẩm của họa sĩ Lê Anh Vân ấy thì nó mang lại cho tôi một cái cảm xúc về tạo hình rất là rõ, tức là cái tính mạch lạc, khỏe khoắn và dứt khoát, và đặc biệt là cái cách xây dựng cái hình tượng nghệ thuật ở trong tranh, đó là những thứ mà làm tôi chú ý nhiều nhất. Chẳng hạn như trong những đề tài nói về nhất là những đề tài chiến tranh cách mạng ấy thì rất nhiều người vẽ về cái đề tài đó, nhưng mà.
Khi tôi xem những bức tranh đó, tôi cũng cảm giác thấy là có nhiều người ta vẽ rất là giống nhau, người ta khai thác cũng cái chủ đề về kháng chiến, rồi là bộ đội, rồi là hành quân, vân vân.
Nhưng mà trong tranh của họa sĩ Lê Anh Vân thì họa sĩ không hay dùng nhiều hình tượng về con người nhiều lắm, nhưng mà trong đó thì xây dựng những cái nhân vật ở trong tranh nó đã đạt tới một cái tính gọi là biểu tượng.
Nghệ sĩ, Lê Anh Vân đã không ngừng khám phá các khả năng biểu đạt mới mẻ và đa dạng của chất liệu, màu sắc, đường nét, bố cục.
Ông tìm được ngôn ngữ hội họa riêng cho mình và luôn cất được tiếng nói riêng, không lẫn của mình trước các vấn đề của xã hội, của dân tộc và lịch sử.
Một trong những vấn đề ấy chính là chiến tranh cách mạng.
Có thể khẳng định, ở mảng tranh về chiến tranh cách mạng, Lê Anh Vân đã có những đóng góp.
Rất đáng kể cho hội họa Việt Nam đương đại. Các tác phẩm của ông như Chiến lũy, Những ngọn đèn, Ký ức những ngọn đèn, Phía trước hay Khúc ngoặt thực sự đã tạo ra được một kiểu điển phạm mới.
Năm kỷ niệm 30 năm giải phóng thủ đô thì có nhiều anh em họa sĩ mà nhiều cả cái người họa sĩ già bảo mình chứ.
Mày sống ở Hà Nội chả vẽ cái gì cho Hà Nội, bảo không, cũng đang nghĩ chưa biết vẽ cái gì.
Mình bảo đúng.
Phải làm một cái gì cho Hà Nội.
Nhưng mà không hiểu sao tự nhiên mình thấy là có một cái gì đó mà mình chợt đến nảy đến là.
Thực sự có một cái vấn đề nó thật hay là vì con người ta lúc bấy giờ phải có một cái lòng tin lớn lắm.
Thì người ta mới có thể vứt tất cả, bỏ tất cả, vứt hết ra đường để xây dựng chiến lũy bảo vệ Hà Nội.
Hay quá, một vấn đề hay quá.
Và cuối cùng mình đã xây dựng nên bức tranh là Chiến lũy.
Thì thực ra cái bức tranh đó.
Thì khi làm xong ấy, thì bản thân cái đài của Pháp ấy, lúc bấy giờ họ phỏng vấn mình về cái bức tranh đấy.
Thì mình đã có trả lời này, tôi thì không có may mắn như những người đi trước, mục kích chiến lũy.
Nhưng mà trước một cái sự hy sinh lớn của dân tộc như vậy.
Mọi người ta vứt tất cả ra đường để bảo vệ Hà Nội, thậm chí cả bàn thờ tổ cũng vứt ra đường để bảo vệ Hà Nội.
Thế thì tôi thấy là một sự hy sinh rất lớn.
Và tôi đã xây dựng nên bức tranh Chiến lũy.
Những người lính mà đang sẵn sàng trong cuộc chiến.
Nhưng ở đấy người ta không tìm thấy cái người dân ở đâu cả.
Người ta có hỏi tôi thế hình ảnh người dân Hà Nội đâu?
Bảo không, chính là chiến lũy, đấy chính là dân.
Bức Chiến lũy là một trong những cái tác phẩm mà tiêu biểu cho một cái series tranh về chiến tranh cách mạng của họa sĩ.
Về cái ngôn ngữ nghệ thuật thì Lê Vân là họa sĩ Lê Vân là cái người mà tại cái thời điểm đấy.
Đã tạo được ra một cái, theo tôi là một cái giọng mới lạ.
Và chính vì vậy cho nên là nó đủ thuyết phục người xem và công chúng.
Bởi vì là ví dụ như là cái tác phẩm Chiến Lũy khi mà mình xếp nó ở trong cái giai đoạn 86 đấy.
Thì rõ ràng là về mặt thị giác và về mặt tổ chức không gian, ví dụ như thế, thì đều là những cái.
Tại thời điểm đấy rất là mới.
Và nó gần như, theo tôi, nó gần như là một cái nguồn cảm hứng cho rất là nhiều họa sĩ khác.
Có một cái vấn đề trong chiến tranh rất hay, đó là cái chiến dịch Điện Biên Phủ là một cái bước ngoặt lớn trong lịch sử.
Thế nhưng mà mình mới định là nghĩ là đi Điện Biên.
Nhưng lại lúc bây giờ đã làm quản lý rồi, đâm ra cũng bận quá, không đi được.
Thế tôi bảo thôi đi bảo tàng quân đội xem lại cái cuộc chiến xem như thế nào.
Thế nhưng mà rất lạ là khi đến đấy thì chợt mình đứng trước cái xe.

Thế là mình về mình mới bảo thôi chết rồi, ra ra thôi đi về, đi về, quyết định đi về.
Và đi về thì bắt đầu phát lên ngay, phát ngay luôn bố cục luôn.
Thế phát lên thì đang rất hào hứng lắm nhưng nó lại không ra.
Rất lạ là nó lại không ra được cái ý mà mình tưởng tượng, mình lại xuống ngồi.
Suy nghĩ lại thì chợt mình, ui, tự nhiên có một cái câu hát.
Dốc núi cao cao nhưng lòng quyết tâm còn cao hơn núi. Chết rồi. Đấy chính là Hoàng Vân.
Thì mình bảo hay quá, đúng rồi, nó phải lên dốc, xuống dốc, xong lại lên dốc, đường trơn trượt ra.
Thôi chết rồi, ra hình tượng ngay, đẩy xe.
Mà mình bảo cái này là một cái mà nó rất lạ lùng, nó đặc biệt.
Thế là và cái bước pizza thì đấy mình được năm ấy thì là mình cũng chỉ là tham gia là anh em mời mình thôi.
Thế nhưng mình lại được giải nhất năm ấy.
Với họa sĩ Lê Anh Vân, có thể nói vẽ như là lẽ sống của cuộc đời.
Ông vẽ liên tục, vẽ hàng ngày, vẽ như bị cuốn đi trong một chuyển động không thể ngừng nghỉ.
Khi vẽ, ông không quan tâm nhiều đến trường phái và luôn loại bỏ những khuôn khổ mỹ cảm định sẵn.
Để tập trung hoàn toàn vào bản chất của đối tượng.
Cùng sự biểu đạt cao độ tâm trạng của chủ thể nghệ sĩ.
Vững chãi về bố cục nhưng tung phá mạnh mẽ trong dùng màu.
Đó là điều dễ nhận thấy nhất, là cảm nhận trước tiên khi người xem đứng trước tác phẩm của Lê Anh Vân.
Thực sự thì Lê Anh Vân sử dụng không nhiều màu, nhưng nhờ vào khả năng điều khiển sự chuyển biến tinh tế.
Của các sắc độ và các nhịp điệu màu mà tranh của ông luôn tạo được cho người xem cảm giác đa sắc.
Để thực hiện được điều này không dễ.
Nó đòi hỏi ở họa sĩ một quá trình học tập bền bỉ.
Một sự mẫn cảm với cái đẹp gần như là trời cho.
Và thêm nữa, một tinh thần dám thể nghiệm để tìm ra cái mới trong nghệ thuật.
Không ngẫu nhiên mà nhiều họa sĩ trẻ luôn tìm đến Lê Anh Vân để học hỏi.
Họ cần kiến thức và kinh nghiệm của ông.
Nhưng hơn hết, họ cần lửa của sự nhiệt tình sáng tạo mà ông luôn có thừa.
Và luôn sẵn sàng làm cho lan tỏa trong các thế hệ tiếp bước.
Hội họa nó như một cái sự đeo đuổi mà nó làm cho mình say mê.
Vô cùng như một cái cơn khát ấy, anh bị thiếu thì anh càng ham mê tìm hiểu.
Và mình mới thấy rằng để mà đạt đến nghệ thuật.
Thì không phải chỉ có trường mà thực sự là chính mình phải tự tìm ra con đường.
Tự học, tự rèn luyện, thiếu gì thì làm đấy thì nó mới có cái kết quả được.
Thì là cái này là cái đợt mà mới mới về, sau đó là vẽ một loạt cái.
Cái giai đoạn này vẽ một loạt, sau đó là sử dụng.
Nhất là về nước thì có nhiều cái điều kiện tận dụng các cái kỹ thuật tự nhiên.
Cái chất liệu tự nhiên cho vào, thế là tăng cường cái bề mặt.
Nên hiệu quả nó khác hẳn luôn.
Từ cái loại này chú cũng làm cái phía trước là cũng dùng cái vật liệu tự nhiên đấy.
Xong đưa vào, xong phối hợp với giấy gió lên mặt.
Nên trên thực tế thì giấy dó nó rất là mỏng, mình phải bóc ra lớp 1, lớp 2.
Xong phủ lên thế nên không thấy được cái hiệu quả.
Sau đó toàn bộ phủ lên một cái lớp.
Acrylic xong rồi bắt đầu vẽ sơn.
Nên nó mới thành như thế này.
Nhưng về sau thì lại không dùng kiểu đấy nữa.
Lại dùng cái kiểu là chế thêm các cái chất của các loại mà tự nhiên cái đưa vào.
Thì nó mới đến cái đoạn này, đến cái mai tre này.
Là lợi dụng ở các cái đăng ten rồi các thứ đưa vào đấy.
Cái loại vào nó mới ra cái hiệu quả này.
Huyện Bắc Sơn, tỉnh Thái Nguyên, một buổi chiều rét ngọt.
Các sinh viên khoa sư phạm mỹ thuật của trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Đã cất công từ Hà Nội lên đây để được trải mình trong những giờ vẽ.
Ghi chép tài liệu thực tế sinh động.
Đồng hành với họ có các thầy, đặc biệt là có thầy nguyên hiệu trưởng.
Phó giáo sư nhà giáo nhân dân Lê Anh Vân.
Điều thú vị là Bắc Sơn cũng chính là nơi Lê Anh Vân từng đi vẽ thực tế hồi ông còn là sinh viên.
Vì thế, khi hòa mình vào không khí học tập của các lớp nghệ sĩ tương lai.
Lê Anh Vân đồng thời cũng được sống lại những ký ức thuở hoa niên của chính mình.
Ngày ấy, họa sĩ Lê Anh Vân hăm hở với những chuyến thâm nhập thực tế để sáng tác.
Núi rừng, đồng biển, hầm mỏ, công trường, đâu ông cũng đặt chân tới.
Và dường như ở đâu ông cũng lẩy ra được những nét đặc sắc của không gian sống.
Từ con mắt nhìn cái đẹp của riêng mình.
Lê Anh Vân từng quan niệm.
Tôi tôn trọng thực tế, cuộc sống rất đẹp, nhưng nếu chỉ minh họa nó một cách tự nhiên thì không cần phải vẽ.
Đã có máy ảnh, hội họa có tiếng nói của riêng nó, đó là sự tưởng tượng bay bổng.
Quan niệm này được phản ánh trong các tác phẩm của chính ông.
Rồi lại được ông trong tư cách người thầy luôn nhấn mạnh với học trò.
Nhưng mặt khác, vẫn trong tư cách người thầy.
Họa sĩ Lê Anh Vân cũng thường xuyên nhắc học trò về tầm quan trọng của sự thành thục các kỹ năng cơ bản.
Phải biết tận dụng thời gian rèn luyện thường xuyên để có một bàn tay điêu luyện.
Có thể truyền tải được những suy nghĩ của bộ não và những rung động của con tim.
Từ quan niệm đến thực hành.
Sự nghiệp mỹ thuật của người thầy nghệ sĩ Lê Anh Vân.
Có thể nói chính là một tấm gương sống động, đầy sức khích lệ đối với các họa sĩ tương lai.
Tính cho đến nay, sau hơn 40 năm cầm cọ đồng hành với nền mỹ thuật Việt Nam đương đại.
Họa sĩ Lê Anh Vân đã có một bảng thành tiệu rất sáng giá.
Gồm nhiều giải thưởng, bằng khen, huân chương, huy chương các loại.
Tác phẩm của ông có mặt trong Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam và trong nhiều bộ sưu tập mỹ thuật ở nước ngoài.
Trong ông, tư cách người nghệ sĩ và vai trò người thầy dường như đã hòa vào.
Thành một khối thống nhất, hữu cơ.
Bằng tài năng và sức sáng tạo sung mãn của người nghệ sĩ.
Bằng sự tận tâm và sự nhiệt tình đào tạo của người thầy.
Ông đã có những đóng góp giàu ý nghĩa cho sự phát triển của nền mỹ thuật nước nhà.
Phó giáo sư, nhà giáo nhân dân, họa sĩ Lê Anh Vân.
Đó là một trong những giá trị đã được định hình vững chắc trong hội họa Việt Nam hôm nay.